Vào khoảng 14 giờ 30 phút chiều nay, một chiếc xe khách loại 29 chỗ đang di chuyển theo hướng từ cầu Vĩnh Tuy đi Minh Khai, Hà Nội đã bất ngờ bị lật ngang, khiến cho một số hành khách trên xe bị thương.
Theo lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường, khi đó chiếc xe khách loại 29 chỗ mang biển kiểm soát 34B 01770 đang di chuyển theo hướng từ cầu Vĩnh Tuy đi Minh Khai, Hà Nội.
Tuy nhiên, khi xe đi đến đoạn trên đường D Nguyễn Khoái, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, bất ngờ bị lật ngang ra giữa đường. Thời điểm xảy ra vụ tai nạn, trên xe có nhiều hành khách, may mắn các hành khách chỉ bị thương nhẹ.
Đến 15 h 30 phút cùng ngày, đội cảnh sát giao thông số 4 vẫn đang phối hợp với công an quận Hai Bà Trưng để khám nghiệm và huy động xe cứu hộ đến đưa chiếc xe gặp nạn ra khỏi hiện trường.
Do ảnh hưởng của vụ tai nạn, các phương tiện tham gia giao thông di chuyển trên đường Nguyễn Khoái bị ùn tắc nghiêm trọng. Hiện cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ vụ việc.